Sau khi quyết định khởi tố vụ án liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa của tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố bị can bốn đối tượng Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn.
Nguyên Lê Thanh, Nhất Nguyên Thanh và Lê Thanh Trùng Dương.
Cùng chú tại xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm hại lợi ích của nhà nước, tổ chức và cá nhân.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa ra lệnh bắt tạm giam ba bị can Hoàn Nguyên.
Nhất Nguyên và Trùng Dương. Riêng đối với bị can Lê Tùng Vân bị ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Qua điều tra ngày 4 tháng 1 nhận được tin báo của người dân về việc các đối tượng.
Nhận tiền đóng góp từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Đức Hòa đã bắt quả tang và tổ chức khám xét tại nhà hộ bà Cao Thị Cúc.
Làm việc với một số trường hợp sinh sống tại đây để làm rõ các hành vi sai phạm có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.